tiếp tục với những thông tin về việc bắt giữ các đối tượng truy nã về hành vi cố ý gây thương tích mà chúng tôi mới nhận được

trước đó vào ngày hai mươi ba tháng một năm hai nghìn mười sáu lâm hoàng em có xảy ra mâu thuẫn với ông trần thanh bình chú cùng địa phương

Thái Văn Quân với thương tích là 33%, sau đó bỏ trốn. Sau một thời gian lẩn trốn, đến ngày 10 tháng 5 năm 2017, Nguyễn Văn In đã bị lực lượng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Cà Mau bắt giữ tại xã An Điền, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương. Tiếp theo bản tin, mời quý vị cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Châu Minh Trung, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại 94 trên 32 Ngô Gia Tự, khối 3, phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Cao 1m67, da trắng và có sẹo chấm cách 3 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Đối tượng Lưu Tuấn Minh, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại 90 Huỳnh Mẫn.
Đạt, phường 2, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Cao 1m65, da ngăm đen, lông mày nhạt, dái tay trúc, mắt xếch.
Ngoài ra, còn có đối tượng Nguyễn Thị Dung, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Thuận, xã Nghĩa Thuận, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và bị công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng ra quyết định truy nã.
Đối tượng này cao 1m56, da ngăm đen, lông mày lá liễu, sống mũi lõm, mắt to.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối của bản tin là thông tin về thời tiết.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 11 tháng 5.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén bởi áp cao lục địa từ phía Bắc.
Nên tại khu vực này trong 3 ngày tới có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rải rác có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa rông sẽ giảm hơn trong ngày 13 nhưng sẽ quay lại vào ngày 14, nhiệt độ giao động từ 21 đến 33 độ.
Sự kết hợp của các hình thế gây mưa là hội tụ mây ẩm ở trên cao, rãnh áp thấp bị nén bởi khối khí mát cuối mùa nên mưa.
Đã lan dần từ phía Tây sang phía Đông ở dưới diện giải rác.
Mưa chỉ diễn ra trong chiều tối và đêm, gió đông đến đông bắc cấp 2, cấp 3.
Ban ngày toàn khu vực vẫn có nắng nhưng cường độ không quá gay gắt, nhiệt độ từ 23 đến 31 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế từ ngày 12 đến ngày 14, mưa cũng diễn ra trên khu vực này nhưng không nhiều.
Mưa rông trên nền nhiệt cao vào ban ngày nên nhiều nơi đã xảy ra những hiện tượng thời tiết cực đoan như là rông sét và lốc xoáy.
Bà con cần hết sức lưu ý, trưa chiều mây giảm, nắng gián đoạn, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, những ngày tới mưa rông có xu hướng xuất hiện nhiều hơn.
Vì vậy mà nền nhiệt độ nơi đây luôn duy trì ở ngưỡng ổn định là từ 24 đến 34 độ.
Thời tiết mát mẻ nhưng người dân cũng vẫn nên đề phòng với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm có thể xảy ra trong cơn dông.
Trưa chiều nắng lên, khá thuận lợi cho các hoạt động dân sinh.
Những cơn mưa rào và rông sẽ tiếp tục xảy ra vào lúc chiều tối tại khu vực Tây Nguyên trong những ngày sắp tới.
Lượng mưa được dự báo là không nhiều, nhưng người dân cũng vẫn cần đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan có thể xảy ra trong mưa rông.
Ban ngày trời nắng với cường độ không quá gay gắt, thời tiết mát mẻ với nhiệt độ ngày đêm giao động từ 20 đến 32 độ.
Tại các tỉnh Nam Bộ, nhân tố chính chi phối thời tiết khu vực vẫn là rãnh thấp xích đạo có xu hướng di chuyển cao hơn lên phía Bắc.
Trong 3 ngày tới.
Hoạt động của giải thấp có xu hướng mạnh hơn nên mưa rông vẫn duy trì tại đây, thậm chí là còn tăng hơn về diện và lượng.
Thời gian mưa xảy ra chủ yếu vào chiều tối, đêm và sáng, còn ban ngày khu vực có nắng gián đoạn, nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
bản tin một trăm mười ba online cập nhật của truyền hình công an nhân dân đến đây cũng xin được kết thúc
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.